Sau thất bại của chiến tranh đặc biệt, Mỹ thiết lập chiến lược chiến tranh cục bộ, mở đợt phản công với 5 cuộc hành quân tìm diệt lớn, nhằm vào hai chiến lược chính ở Đông Nam Bộ và khu 5, gọi là chiến dịch 5 mũi tên. Hướng thứ nhất, địch mở cuộc hành quân mang tên Grim.
Nhằm diệt cơ quan đầu não của quân khu Sài Gòn Gia Định và triệt hạ vùng giải phóng Củ Chi.
Ngày 8 tháng 1 năm 1966, sau khi cuộc đổ bộ đầu tiên của Mỹ càn vào ấp Phú Hiệp, xã Phú Mỹ Hưng, Củ Chi thất bại.
Mỹ đã huy động 12.000 quân, 3.000 máy bay, 600 pháo cối và 600 xe cơ giới.
Càn vào 6 xã ở vùng Bắc Củ Chi, An Phú, Phú Mỹ, cốt phá hệ thống địa đạo, căn cứ chính của khu ủy Sài Gòn Gia Định.
Dù lực lượng lúc bấy giờ chiến đấu gồm 12 người, do Lê Văn Lên chỉ huy đã kiên quyết đánh trả, tiêu diệt gần 100 tên địch, bắn rơi 11 máy bay, bắn cháy một xe M173, bảo vệ các đồng chí lãnh đạo khu ủy về phía sau an toàn.
Hôm đó đó tôi mới nói với tôi quay là tất cả anh em trong đó thì súng quá yếu, chỉ có một CKC và một cây AK là tôi cây cạc pin. Thành ra đó tôi cũng dặn anh em á, tôi là chỉ huy á, cái phân đội tác chiến này chờ.
hôm đó tôi đã đánh trả một trăm linh tên địch bắn rơi mười một máy bay bắn cháy một xe m một trăm bảy mươi ba bảo vệ các đồng chí lãnh đạo khu ủy về phía sau an toàn
riêng ông góp một phần không nhỏ bằng sáu mươi năm hoạt động trong đó có hai mươi một năm liên tục đối mặt với kẻ thù